Chuyển sang những thông tin khác, Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các lực lượng khác vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Vào khoảng 13 h 5 phút ngày 13 tháng 6 tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh, công an huyện Điện Biên Đông.
Chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh, tổ công tác 1266, tổ công tác 499 công an tỉnh.
Bắt quả tang đối tượng Vàng A Dia, chú xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp và nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua ma túy từ bên kia biên giới, trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.